Những người mà có khả năng biết được gia đình này có tài sản.
Thì bị hại ở đây là làm nghề kinh doanh bất động sản.
Nên bị hại có mối quan hệ rất là rộng.
Và hình thức của người bị hại là họ đeo vàng rất là nhiều.
Từ chồng vợ đến con.
Riêng người chồng không đeo sợi dây chuyền.
Với lắc không, với nhẫn không đã mấy lượng rồi, khoảng 3-4 lượng vàng.
Người vợ đeo vàng cũng cả hai ba lượng.
Nên là cái hình thức bên ngoài của bị hại đã phản ánh lên được là.
Đối tượng nó có thể là quan sát đi theo đeo bám bị hại.
Có thể là đối tượng bên ngoài, có thể là đối tượng tại địa phương.
Điểm duy nhất mà bị hại nhớ là một đối tượng cao, hơi gầy và một đối tượng hơi thấp.
Chúng có đeo ba lô phía sau và đi một chiếc Segway màu xanh.
Ban chuyên án quyết định cử 4 mũi công tác đi theo 4 hướng khác nhau.
Tổ thứ nhất tập trung đi rà soát, sàng lọc các đối tượng có tiền án tiền sự.
Có biểu hiện nghi vấn về hình sự ma túy trên địa bàn.
Các huyện, thành phố Long Khánh giáp ranh với huyện Xuân Lộc.
Mũi triển khai công tác thứ hai rà soát các camera trên các tuyến đường quốc lộ.
Và các camera dọc đường các đường liên huyện Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, thành phố Long Khánh.
Cũng như đường quốc lộ 1A và từ xã Bảo Hòa đến thành phố Hồ Chí Minh.
Mũi thứ ba đi theo hướng truy tìm tài sản của người bị hại.
bao gồm trang sức, vòng vàng, điện thoại trong các tiệm vàng cầm đồ.
Trong huyện Xuân Lộc cũng như các huyện lân cận, nhằm truy tìm tang vật của vụ án.
Mũi thứ tư tập trung điều tra về các đối tượng có quen biết với gia đình nạn nhân.
Lúc này, ban chuyên án xâu chuỗi các mối quan hệ của từng thành viên trong gia đình.
Từ hai vợ chồng đến 4 đứa con và không loại trừ đối tượng đã đeo bám từ trước.
Chờ cơ hội thuận tiện để ra tay.
Qua các thông tin chúng tôi tìm hiểu xem là hai cháu gái này cũng tuổi trưởng thành.
Đang học lớp 11, lớp 12, cũng tầm 17, 18 tuổi.
Xem là có các cái bạn trai, có bạn trai nào không.
Rồi có cái mâu thuẫn gì về trong cái tình cảm hay không.
Rồi về phía vợ chồng anh Hậu xem trong quá trình làm ăn.
Thì có ai là người cái mâu thuẫn rồi trong vấn đề thanh toán tiền bạc hay không.
Chúng tôi trước mắt thì anh Hậu là có một đứa con trai đang đi cai nghiện bắt buộc.
Tại cơ sở ma túy thì phải vô tập trung làm việc với cái anh này xem là mối quan hệ anh này như thế nào.
Lúc này, bên phòng kỹ thuật hình sự cũng đang gấp rút tiến hành phân tích.
Đánh giá lại các mẫu vân tay thu giữ tại hiện trường.
Xem có phát hiện ra những chứng cứ mới nào để phục vụ cho công tác phá án hay không.
Trên biển số xe của đối tượng có để lại những dấu vân tay rất mờ.
Và cũng bị mờ chồng nhiều lần cho nên chưa đủ yếu tố để giám định.
Tuy nhiên, dấu vân tay trên cửa kính thì lại rất rõ ràng.
Cũng có thể đây là những cái mà có thể để truy nguyên trực tiếp cho đối tượng.
Tuy nhiên thì qua giám định tại phòng kỹ thuật hình sự của công an tỉnh Đồng Nai này.
Thì những dấu vết đường vân trên nó không may lại trùng với lại những người nhà trong gia đình đó.
Thế nên là cái vụ việc này mà để truy nguyên trực tiếp cho đối tượng gây án.
Thì hoàn toàn rơi vào cái bế tắc rồi.
Gây rất nhiều khó khăn cho chúng tôi.
Khó khăn nhất của vụ án này là khi mà công tác khám nghiệm hiện trường.
Thu các mẫu dấu.
Tang vật của vụ việc này hầu như là không có thu được cái dấu vết gì tại hiện trường.
Hiện trường là không có thể dấu vết, không có truy nguyên được dấu vân tay, không có dấu vân tay, không có dấu vết gì cả.
Đặc điểm đối tượng thì lại đeo che kín mặt, khăn trùm mặt.
Thời điểm xảy ra là 3 giờ hơn đến 4 giờ sáng.
Thời điểm đó người đi qua lại cũng rất là khó, là ít, không ai qua lại mà.
Nên công tác xác minh đối tượng, hình ảnh thu thập từ camera rất là mờ.
Nên công tác truy xét đối với các đối tượng này thì rất là gian nan.
Như vậy, hướng điều tra đối tượng là người quen biết thì hoàn toàn không có đường đi.
Hướng thu thập mẫu dấu vân tay thì bị bế tắc.
Ngay cả khi chiết xuất hình ảnh camera an ninh ở các tuyến đường, nhà dân ở bên đường để thu thập chứng cứ.
Hình ảnh lưu từ lúc 3 giờ đến 5 giờ sáng ngày 11 tháng 4 năm 2000.
Để tìm hiểu hướng đến và hướng đi của các đối tượng cũng chưa có gì khả quan.
hướng đi của các đối tượng
Mũi trinh sát là báo về là hiện nay là các hệ thống.
Camera trong cái thời điểm đó thì camera nó không ghi lại hình ảnh rõ nét, chỉ hơi mờ.
Bởi vì trong lúc tầm 3, 3 rưỡi 4 giờ sáng thì các cái camera ở trong các cái tuyến đường mà mình nghi vấn ấy, thì lại không có.
Mà những cái tuyến đường có khả năng là đối tượng đi ra thì không có camera.
Mà camera thì lắp đặt.
Các cái ngã ba để bảo đảm cái an toàn giao thông cũng không phát hiện gì.
Quá trình điều tra thì do ban đêm, thời điểm xảy ra đêm tối.
Cái camera an ninh thì nó thời điểm đêm tối vào camera an ninh thì nó chỉ được bổ trợ một phần nào đó thôi.
Mà đường ngoài đường quốc lộ thì cái lưu lượng ban thời điểm đêm rạng sáng thì lưu lượng xe cộ rất là đông, phóng rất là nhanh.
Nhưng mà sau khi mà xác định hỏi thật kỹ bị hại.
Để xác định được đặc điểm chính xác phương tiện cũng như đặc điểm quần áo, mũ bảo hiểm.
Thì chúng tôi coi rất là nhiều.
Sau khi nghiên cứu kỹ được những thông tin thu thập được,
Ban chuyên án xác định chiếc mũ màu hồng của đối tượng chính là chìa khóa mở lại vụ án.
Tập hợp hình ảnh từ nhiều camera giao thông và nhà dân.
Các điều tra viên phát hiện được bóng mờ hai đối tượng đi chung một chiếc xe mô tô.
Với tốc độ cao từ xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc.
Không có đèn chiếu hậu, không phát hiện được biển số xe.
Nhưng đối tượng ngồi sau xe mô tô đội nón màu hồng.
Qua hình ảnh này, ban chuyên án nhận định nhiều khả năng đây chính là hai đối tượng gây án.
Tuy nhiên, khi già đến ấp Suối Cát 1, xã Suối Cát thì bị mất toàn bộ dấu vết của hai đối tượng.
Việc phá án bị bế tắc.
Lúc này, ban chuyên án tiếp tục bàn bạc thảo luận và vạch ra phương án rà soát.
Ngược theo hướng đối tượng di chuyển đến xã Bão Hòa trước khi gây án.
Lực lượng phá án đánh giá có khả năng đối tượng đi đường khác để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Và đúng như dự đoán, sau một thời gian tích cực rà soát camera thì xuất hiện một chi tiết.
Vào khoảng 2 giờ 45 phút trước khi gây án, các đối tượng đã đảo quanh khu vực chợ Bảo Hòa.
Sau khi bị mất dấu vết.
Nên nhận định nhiều khả năng thời điểm mất dấu vết là lúc gây án.
Thời gian gây án kéo dài trong khoảng từ 3 giờ đến 4 rưỡi.
Tiếp tục mở rộng rà soát, cơ quan điều tra phát hiện đối tượng đi từ huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận đến.
đối tượng đi theo đường dịch dắt đối tượng đã có sự điểm nghiêng
Mục đích của đối tượng đi như vậy là để tránh cái camera quan sát trên tuyến của trên địa bàn Xuân Lộc.
Và sau khi thực hiện hành vi tại nhà bị hại xong.
Thì đối tượng không theo đường cũ để về, để tẩu thoát.
Mà đối tượng lại tách một đường khác để đi ra quốc lộ 1.
Tiếp tục là chỉ đạo cái tổ thứ ba là cái tổ do đồng chí Duy Anh, đội trưởng đội hình sự.
Phối hợp ngay với lại công an huyện Đức Linh.
Và công an là xã Đồng Hà để ra lại hết các cái đối tượng nổi cộm ở trên cái địa bàn của Đức Linh.
Và gặp các cái tiệm vàng bên đó.

Mua bán vàng gì bên đó không?
Bởi vì theo cái quy luật của những cái đối tượng phạm tội.
Nếu mà lấy cắp được cái tài sản ở tại cái địa phương đó.
Thì chúng ít cái tiêu thụ ở tại địa bàn mà phải đi nơi khác.
Nhiều khả năng đối tượng gây án ở xã Đông Hà, huyện Đức Linh.
Nên ngoài việc phối hợp với công an địa phương ở đây.
Rà soát tất cả các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Cơ quan điều tra mở rộng địa bàn rà soát đối tượng nghi vấn.
Ra đến cả địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hàng chục trinh sát điều tra viên đã xuống các cơ sở.
Để thu thập thông tin sàng lọc những đối tượng là nam giới.
Có độ tuổi từ 20 cho đến 30 tuổi. Trên xã Đông Hà thì có một cái nhóm đối tượng nó đang tụ tập để chuẩn bị đá gà, đá gà khá đông, phải tới 20-30 đối tượng. Thế thì đây là
Cơ hội mà lại tiếp tục đặt ra cho chúng tôi nghi vấn.
Với là gì? Khả năng là đối tượng lấy được tài sản.
Sẽ bán tài sản lấy tiền để chơi đá gà.
Một tổ trinh sát phối hợp với công an xã Đông Hà, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Ra soát camera ngay tại tụ điểm chơi đá gà do Đào Công Trân tổ chức.
Một nút thắt của vụ án đã được mở ra.
Các trinh sát viên phát hiện ra hai đối tượng đi xe máy.
Đặc biệt đối tượng ngồi sau đội mũ màu hồng vào nhà Trân lúc 5 giờ 30 phút.
Vừa khớp với thời gian sau khi các đối tượng gây án tại xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc trở về. 30 người ra vô và vô trong thời gian ngắn đi ra, có người ôm gà đến, sau đó đi ra tay không. Đó. Nên là để xác định hai đối tượng đi từ nhà Đào Công Chân ra là ai và hai đối tượng đi về lại nhà Đào Công Chân có phải là một hay không. Nếu là một.
Hai đối tượng đó là ai trong khoảng 30 đối tượng trong đêm đó là một vấn đề. Đi sâu vào tìm hiểu đối tượng Đào Công Trân thì được biết.
Y sinh năm 1978, là chủ nhân ngôi nhà nuôi gà chọi.
Đây là đối tượng có mối quan hệ rất phức tạp, thường xuyên tổ chức tụ tập đá gà.
Vậy đối tượng này có quan hệ như thế nào với hai đối tượng cướp tại xã Bảo Lộc, huyện Xuân Hòa?
Để giải quyết những nghi vấn trên.
Một mặt, tiếp tục cho trinh sát giám sát, rà soát camera thời gian trước và sau khi xảy ra.
Vụ án tại nhà Đào Công Trân.
Mặt khác, tiếp tục xác minh rà soát các đối tượng có các biểu hiện bất minh về kinh tế.
Trong thời gian gần đây tại địa bàn huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Từ đây nổi lên một đối tượng Phạm Minh Hoàng, sinh năm 1992.
Có nhiều đặc điểm nhận dạng giống xe nghi vấn điều khiển, xe nghi vấn đi gây án nhất.
Đối tượng thứ hai dáng người cao ốm chưa xác định được.
Tiến hành xác minh, cơ quan điều tra đã nắm được thông tin.
Phạm Minh Hoàng rất manh động.
Từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Nên chắc chắn y sẽ có nhiều kinh nghiệm đối phó với lực lượng.

Tượng xã hội bên ngoài á, thì khi mình áp dụng các biện.

tiến hành đi vô làm việc với tiệm vàng ở huyện đức linh
chóful rất là th sinh tộc
Thì người ta xác nhận cái số lượng vàng bán là hai lần là trùng khớp.
Như tài sản, gần như là tài sản của bị hại.
Và qua cơ sở thông tin nắm được.
Đối tượng chính xác đang cùng với bạn gái.
Ở trong cái phòng trọ.
Thì anh em trinh sát lại xin ý kiến.
Đồng chí trưởng huyện xin ý kiến tôi.
Lên cái sơ.
No.
Để vây bắt.
Đối tượng. Ban chuyên án đặt ra là bắt cùng lúc, tránh bắt một đối tượng mà để động đối tượng khác nó tẩu thoát.